Theo thông tin từ Sở Y tế tỉnh Phú Thọ, tính tới thời điểm hiện tại, trên địa bàn tỉnh Phú Thọ không còn trường hợp nào phải cách ly y tế tập trung vì dịch COVID-19.
Tại các trung tâm cách ly, 228 trường hợp đều có kết quả xét nghiệm âm tính, đủ điều kiện được ra khỏi khu điều trị cách ly tập trung.
Và tiếp tục được giám sát theo dõi sức khỏe tại nơi cư trú theo quy định của Bộ Y tế.
Tỉnh Phú Thọ đã lập danh sách cách ly, theo dõi tại nhà nơi cư trú 4.022 trường hợp.
Hiện còn 74 trường hợp tiếp tục được giám sát, theo dõi sức khỏe theo quy định của Bộ Y tế.